Bộ Y tế vừa ban hành kế hoạch hành động phòng chống dịch cúm Ah7N9 tại Việt Nam nhằm phát hiện sớm, xử lý kịp thời, không để dịch lây lan, hạn chế đến mức thấp nhất trường hợp tử vong do dịch cúm Ah7N9.
Đây là căn cứ để các tỉnh, thành phố xây dựng kế hoạch hoạt động cụ thể tại từng địa phương.
Theo đó, kế hoạch đưa ra 4 tình huống đi liền với các biện pháp đối phó với từng tình huống cụ thể, từ chưa có trường hợp bệnh trên người tình huống 1 đến dịch bùng phát ra cộng đồng tình huống 4.
Theo kế hoạch hành động phòng chống dịch cúm Ah7N9 tại Việt Nam mà Bộ Y tế ban hành sẽ có 4 tình huống.
Tình huống 1, chưa có trường hợp bệnh trên người, tập trung phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh xâm nhập vào Việt Nam hoặc xuất hiện tại cộng đồng để xử lý triệt để tránh lây lan.
Tình huống 2, có các trường hợp nhiễm cúm AH7N9 trên người nhưng chưa lây từ người sang người thì tập trung khoanh vùng, xử lý kịp thời triệt để các ổ dịch nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan dịch từ động vật sang người.
Tình huống 3 là phát hiện có các trường hợp nhiễm cúm AH7N9 lây từ người sang người nhưng ở phạm vi hẹp hoặc những ca đơn lẻ thì tập trung đáp ứng nhanh khoanh vùng, xử lý kịp thời, triệt để các ổ dịch nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan ra cộng đồng.
Tình huống thứ tư là dịch bùng phát ra cộng đồng thì tập trung giảm thiểu tác động của dịch đối với cuộc sống của người dân.
Kế hoạch của Bộ Y tế cũng chỉ ra nhiều giải pháp nhằm giảm số lượng mắc và trường hợp tử vong như tăng cường năng lượng giám sát bệnh cúm AH7N9, đảm bảo đủ khả năng xét nghiệm chẩn đoán xác định, phát hiện sớm ca bệnh đầu tiên để có biện pháp cách ly, thu dung, điều trị kịp thời, xem xét cập nhật hướng dẫn giám sát phòng chống dịch cúm AH7N9, tăng cường công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.